Số người dân xa quê lần này đa phần ở các tỉnh Bắc Trung Bộ và một số tỉnh phía Bắc trở về từ vùng dịch là thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Đến hiện tại, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố đã đón hộ tống 10 đoàn với hơn 1.500 công dân từ cửa ngõ phía Tây Nam qua địa bàn thành phố an toàn.
Xuất phát từ thực tế nguy hiểm khi phải vượt đèo Hải Vân.
Thành phố Đà Nẵng đã tạo điều kiện để người dân trong đoàn được đi qua đèo Hải Vân bằng hầm đường bộ an toàn hơn. Người dân thực hiện cái việc đi qua thành phố Đà Nẵng là vượt cái ngọn đèo Hải Vân là rất là nguy hiểm. Trên cơ sở đó thì lãnh đạo thành phố và cũng như ban lãnh đạo của hầm Hải Vân đã quyết định hỗ trợ cái việc trung chuyển và vận chuyển người cũng như phương tiện qua hầm Hải Vân. Thì qua cái việc hỗ trợ này thì người dân sẽ có những.
Động lực và có những cái sức mạnh để mà coi như là cố gắng vượt qua những cái khó khăn. Rạng sáng nay, Đà Nẵng tiếp tục đón và hộ tống thêm 412 người di chuyển bằng xe máy về quê.
Sau những tháng ngày sống chật vật, bất an, cuối cùng những người con xa quê cũng sắp được về nhà.
Sự hỗ trợ đầy nhân văn của công an và chính quyền mỗi địa phương đi qua đều khiến họ cảm thấy thật ấm lòng và quý mến hơn hai tiếng đồng bào.
Công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên vừa ra.
họ đã quyết định khởi tố vụ án khởi tố bị can đối với trần minh luân sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Trú tại khu phố Tây Hòa, thị trấn Củng Sơn về hành vi chống người thi hành công vụ.
Mặc dù là đối tượng F1 đang cách ly y tế tại nhà, nhưng tối ngày 20 tháng 7.
Trần Minh Luân vẫn tổ chức ăn nhậu và đòi đi ra ngoài khu vực bị phong tỏa.
Khi bị lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt phòng dịch khu phố Tây Hòa, thị trấn Củng Sơn giải thích ngăn cản, Luân vẫn không chấp hành.
Trần Minh Luân đã đập chai thủy tinh làm hung khí, sau đó tấn công và làm bị thương anh Nguyễn Xuân Hải.
Dân quân trực chốt phòng dịch khu phố Tây Hòa.
Được biết, Trần Minh Luân từng có một tiền sự về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Hiện tại công an huyện Sơn Hòa đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng Trần Minh Luân trước pháp luật.
Hà Nội hiện đang thực hiện theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch COVID-19.
Thời điểm này người dân ra đường phải có giấy xác nhận và có lý do.
Chính đáng. Tuy nhiên, vẫn còn một bộ phận người dân không thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Thậm chí có hành vi chống đối khi bị lực lượng chức năng nhắc nhở.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại phường Yên Phụ, quận Tây Hồ.
Đây là video mà người dân ghi nhận lại được vào thời điểm 18 h ngày 28 tháng 7.
Tại đầu ngõ 108 Nghi Tàm, phường Yên Phụ, quận Tây Hồ, khu vực kiểm soát người ra vào.
Tuy nhiên, theo video ghi nhận, hai người này có dấu hiệu vi phạm.
Phòng chống dịch, gây rối trật.
Tự công cộng, chống người thi hành công vụ. Lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời đưa hai đối tượng về trụ sở công an phường Yên Phụ.
Để đấu tranh làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, Đặng Kim Hòa sinh năm 1975 và Nguyễn Văn Ngọc sinh năm 1990.
Chỗ ở hiện tại ngõ 93/54 Nghĩa Dũng, Phúc Xá, Hà Nội, chở nhau bằng xe máy tới lối vào của chốt 108 Nghi Tàm.
Với lý do thăm mẹ nuôi.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng yêu cầu cho xem giấy xác nhận đi lại.
thì hai người này khẳng định
Không xuất trình được giấy tờ. Sau khi được lực lượng công an phường giải thích.
Không cho vào khu vực kiểm soát và yêu cầu quay về.
Hai đối tượng không chấp hành mà có hành vi lao vào gây rối, xô đẩy lực lượng chức năng.
Giấy tờ của anh là gồm có những gì?

cái thải ăn cướp luôn
Mỗi thẻ căn cước thôi. Vâng. Thế anh có biết là với chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ thì không có việc thiết yếu người dân hạn chế đi ra ngoài đường hay không? Cái đấy tôi cũng không.

Bây giờ thì nhận thức của anh như thế nào về hành vi của mình?
Vào đây cũng được các chiến sĩ công an cũng giải thích.
Rồi là đang trong vùng cách ly.
Thì không, mọi người không nên đi trừ hết, có việc gì lúc đấy tôi mới hiểu được thế.
Nhưng thực sự là qua này tôi cũng chưa hiểu biết lắm.
Tôi cũng không có cái gì mà láo liếc với cả các quần chúng.
Cũng có trình bày như thế.
Chuẩn bị tôi vào đến lúc xảy ra cái sự việc đấy.
Tôi vào tôi kéo tay của tôi ra.
Mời lên làm việc.
Trong thời điểm dịch Covid có những diễn biến phức tạp.
Cả bộ máy chính trị và người dân đều đồng lòng chống dịch.
Thì những hành vi như thế này cần phải được xử lý nghiêm minh.
công an phường yên phụ quyết tâm thực hiện những nhiệm vụ kép
Vừa là đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Vừa làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh Covid.
Thì trong quá trình tổ chức thực hiện.
Thì chúng tôi cũng thường xuyên là làm tốt công tác tuyên truyền.
Nhắc nhở cho quần chúng nhân dân trong việc chấp hành tốt chỉ thị của nhà nước.
Của Chính phủ về việc là phòng chống dịch Covid.
Đại bộ phận quần chúng nhân dân thì cũng là đều thực hiện tốt cái chỉ thị của chính phủ.
Tuy nhiên là vẫn còn có một số cái trường hợp đó là.
Không chấp hành tốt công tác phòng chống dịch.
Và đối với những trường hợp như trên.
Thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý.
Lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Vừa để tạo tính răn đe.
Vừa là để cho quần chúng nhân dân biết được.
Tính cấp bách và tính khẩn trương trong công tác phòng chống dịch.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành củng cố hồ sơ.
Đấu tranh làm rõ hành vi vi phạm của đối tượng.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Bốn bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đưa ra xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng, khi được người đàn ông tên Sang.
Thuê tổ chức đưa người khác xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Hòa đã thuê các bị cáo đưa dẫn 25 người.
Từ xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh.
Đến mốc 820/2 thuộc địa phận xã Đàm Thủy.
Để các công dân này xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Sau khi bị lực lượng chức năng Trung Quốc phát hiện và bắt giữ.
Đối tượng và 25 công dân xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Đã được trao trả lại Việt Nam và đưa đi cách ly theo quy định.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo Nông Văn Hòa 10 năm tù, Phương Văn Kế 9 năm tù.
Hoàng Văn Ba và Lưu Văn Trường, mỗi bị cáo 8 năm tù.
Cùng với tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Công an tỉnh Lai Châu vừa bắt quả tang hai đối tượng.
Sùng Nọ Sử và Lầu A Thái cùng trú tại xã Tà Tổng.
Huyện Mường Tè về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ ba bánh heroin và hai xe máy.
Cụ thể vào khoảng 13 h 30 phút ngày 28 tháng 7.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lai Châu chủ trì.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an các huyện.
Nậm Nhùn Mường Tè làm nhiệm vụ tuần tra trên tuyến tỉnh lộ.
127 thuộc khu vực khu 9 thị trấn Mường Tè, huyện Mường Tè.
Phát hiện hai đối tượng ở bụi cây ven đường có biểu hiện bất minh.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện Sử và Thái.
Đang tàng trữ ba bánh hình chữ nhật nghi là heroin.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận vào ngày 27 tháng 7.
Đã cùng nhau góp tiền mua ba bánh heroin với giá 300 triệu đồng.
Ngày 28 tháng 7, khi đang chuẩn bị giao dịch.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.

Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định. Và đối tượng Trần Công Chi, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hồng, xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Dù với bất
Cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay.
Giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Xin chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục ở vào khoảng 21 hai mươi bốn độ vĩ Bắc.
Kết hợp với vùng hội tụ gió lên đến 5.000 m.
Nên trong ngày mai, khu vực phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào.
Và rông. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh, nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất.
và ngập úng ở vùng trũng. Thời gian mưa tập trung vào khoảng.
Chiều tối, đêm và sáng, sau đó ban ngày mưa giảm.
Trời vẫn có nắng nhiều, nhiệt độ ban trưa sẽ phổ biến.
Ở mức là 32 cho đến 35 độ. Sau đó trong ngày 31 tháng 7.
Và ngày 1 tháng 8, mưa rứt và nhiệt độ cao nhất sẽ tăng thêm.
Từ 1 cho đến 2 độ.
Phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa rải rác trong 3 ngày tới.
Trong đó mưa rông sẽ tập trung trong ngày mai.
Vùng núi cục bộ có một số nơi như Lai Châu, Điện Biên.
Sơn La, Lào Cai có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất và ngập úng.
Ở vùng trũng. Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là.
Từ 31 cho đến 34 độ, có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng nhẹ.
Trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với các tỉnh Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa.
Trở vào cho đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất.
Có thể tăng lên ngưỡng là 34 cho đến 37 độ.
Có nơi thuộc vùng núi phía Tây như là Con Cuông, Quỳnh Lưu.
Thuộc Nghệ An, nhiệt độ có thể đạt ngưỡng là 39 cho tới.
Độ, độ ẩm ban trưa giảm thấp từ 40.
Nên sẽ càng tăng thêm cảm giác khô nóng.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới sẽ có nắng nóng gai gắt ở phần phía Bắc.
Của khu vực với nhiệt độ cao nhất là 36 cho đến 38 độ.
Có nơi cao hơn. Phần phía nam của khu vực.
Nắng nóng sẽ dịu hơn.
Đến với khu vực Tây Nguyên, do gió mùa Tây Nam.
Hoạt động mạnh nên khu vực này tiếp tục có mưa rông.
Rải rác vào chiều tối, cục bộ có thể xảy ra mưa vừa.
Mưa to và rông. Trong mưa rông cần đề phòng.
Với tô lốc và gió giật mạnh, ban ngày có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất là 28 cho đến 31 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới.
Lưu ý ngày 30, mưa rông có thể tăng hơn về diện và lượng.
Trong mưa rông đề phòng tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Mưa chủ yếu xảy ra vào chiều tối, nhiệt độ ban trưa.
Là khoảng 30 cho đến 33 độ, có nơi cao hơn. Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.